Tiếp tục thông tin liên quan tới công tác cứu hộ cứu nạn sau thảm họa động đất kinh hoàng tại Thổ Nhĩ Kỳ và Syri.
Ngày hôm qua, các nhân viên cứu hộ của Thổ Nhĩ Kỳ đã đưa một người đàn ông 45 tuổi ra khỏi đống đổ nát sau 278 giờ bị vùi lấp.
Người đàn ông nói trên có tên Hakam Yasinoglu đã được cứu sống sau gần 12 ngày khi trận động đất có độ lớn 7,8.
Làm rung chuyển dữ dội tỉnh Hatay, địa phương nằm ở miền nam Thổ Nhĩ Kỳ và gần biên giới với Syria.
Những hình ảnh trên các phương tiện truyền thông xã hội cho thấy đội ngũ cứu hộ đã khiêng nạn nhân bằng cáng qua những đống đổ nát của một tòa nhà bị động đất san phẳng.
Ông Yasinoglu ngay lập tức được đưa vào một chiếc xe cứu thương đang đợi sẵn và nhanh chóng được đưa ra khỏi hiện trường.
Hiện các đội cứu hộ vẫn đang miệt mài tìm kiếm những người sống sót ở gần 200 địa điểm thuộc tỉnh Hatay.
Bất chấp thực tế là họ đã bị mắc kẹt quá lâu dưới những đống đổ nát trong điều kiện thời tiết lạnh giá và số lượng nạn nhân may mắn chỉ còn rất ít trong vài ngày qua.